Trò cũng như là các điểm giao dịch mà các đối tượng nghiện mua bán ma túy dùng để đối phó với các cơ quan chức năng. Rạng sáng ngày 25 tháng 10, hàng trăm chiến sĩ công an ập vào khách sạn B&U số 481 Điện Biên Phủ, phường 3, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Và phát hiện 78 nam nữ thanh niên có độ tuổi từ 17 đến 25 đang thác loạn.
Tại đây, ma túy tổng hợp, bao cao su, đồ lót phụ nữ vương vãi khắp nơi.
Qua điều tra, nhóm trẻ này khai nhận thuê khách sạn để mở tiệc cùng nhau sử dụng ma túy.
Địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh chúng tôi vẫn xác định đây là cái địa bàn vừa trung chuyển.
Vừa là địa bàn tiêu thụ, chủ yếu là ma túy đá.
Và cái số đối tượng thanh thiếu niên đang tập trung sử dụng ma túy đá phải nói rất là nhiều.
Những năm gần đây, ma túy tổng hợp dưới nhiều dạng đang tràn vào thành phố Hồ Chí Minh với số lượng tăng chóng mặt.
Trong khi đó, số người nghiện ma túy tổng hợp vẫn là ẩn số.
Ước lượng người nghiện ma túy tổng hợp chưa được thống kê đầy đủ lên tới 10.000 người.
Phải vận động là cai nghiện tự nguyện tại gia đình.
Cai nghiện tại cộng đồng cũng như cai nghiện bắt buộc.
Trách nhiệm phường xã là người quản lý bằng nhiều biện pháp để hạn chế thấp nhất.
Cái việc là những người sử dụng cái chất ma túy.
Cũng như là các ngành chức năng cũng phát hiện xử lý những cái bọn đầu nậu.
Những người mà chuyên cung cấp.
Đối tượng chơi ma túy tổng hợp chủ yếu là người trẻ.
Thiếu sự quản lý của gia đình và xã hội đã dấn thân vào chơi ma túy tổng hợp.
Như thú vui thời thượng và khẳng định bản thân.
Trong khi đó, nhiều nhà hàng, vũ trường, khách sạn ngày càng phổ biến.
Lại thiếu sự kiểm tra xử lý của các cơ quan chức năng.
Đây là điều kiện để tội phạm ma túy tổng hợp lợi dụng hoạt động.
Phát sinh phức tạp gây mất an ninh trật tự.